Thưa quý vị và các bạn, có lẽ là hầu hết người tham gia giao thông không còn xa lạ với việc xử lý vi phạm qua hình ảnh của lực lượng chức năng.
Các hành vi vi phạm sẽ được camera ghi lại bằng video, sau đó lưu lại làm căn cứ để phạt nguội phương tiện.
Khi xử lý phạt nguội, người vi phạm sẽ được cung cấp hình ảnh về hành vi vi phạm của mình.
Tuy nhiên thời gian gần đây, để tài xế vi phạm tâm phục khẩu phục, lực lượng cảnh sát giao thông còn áp dụng in hình ảnh vi phạm tại chốt xử lý.
Việc làm này đang được triển khai như thế nào? Các tài xế đánh giá ra sao?
Xin mời quý vị và các bạn theo dõi câu chuyện giao thông. Xe Hưng Yên nhé, màu vàng này, 89B.
1419 bắt một khách nam đi đường dưới đấy. Đang xi nhan ra, đang xi nhan ra là phải lên vành đai 3 đấy nhá. Ra luôn, ra luôn, ra luôn, ra luôn. Sau khi lực lượng cảnh sát giao thông hóa trang mật phục ghi lại hình ảnh vi phạm, đồng thời sẽ thông báo cho tổ tuần tra lưu động ngoài đường để lập tức dừng phương tiện và xử lý theo đúng quy định.
Thông báo với cả anh Bắc là chiếc xe của mình là mang biển kiểm soát 89B01419 đón một khách nam tại số 1 Doãn Kế Thiện vào hồi 10 giờ 42 phút ngày 12 tháng 5. Năm.
2023. Đây là hình ảnh chiếc xe của mình. Anh có thắc mắc gì về lỗi vi phạm của mình không? Không.
Với hành vi này của anh là vi phạm vào lỗi là đón hành khách tại nơi có biển cấm dừng và đỗ xe.
Khác với khi xử lý vi phạm bình thường, trong những ngày này, người vi phạm còn được lực lượng cảnh sát giao thông trực tiếp in hình ảnh vi phạm tại chỗ để lái xe xác nhận hành vi vi phạm.
Như trường hợp này, vừa mới đón khách ở đầu đại lộ Thăng Long, ngay lập tức lực lượng chức năng đã dừng phương tiện và cung cấp hình ảnh vi phạm.
Cho lái xe. Thì nói chung là tôi thấy khách vẫy thì bọn tôi là đón thôi.
Tôi biết là cái lỗi đấy là tôi hình ảnh, cho nên là các anh ấy cho ra hình ảnh ấy thì tôi cũng bất ngờ thôi.
Vì có cái là tôi biết là cái lỗi là tôi sai.
Theo lực lượng chức năng, hình thức hóa trang ghi hình vi phạm và truyền trực tiếp về tổ xử lý công khai đã được triển khai gần một tuần.
Tại mỗi ca làm việc.
Lực lượng cảnh sát giao thông sẽ chia làm hai tổ công tác.
Tổ thứ nhất công khai xử lý vi phạm trên đường.
Tổ còn lại hóa trang ghi hình xe vi phạm để làm căn cứ xử lý.
Ghi nhận thực tế cho thấy, chỉ trong một buổi sáng, lực lượng chức năng đã xử lý 10 trường hợp vi phạm.
Trước kia thì chưa được áp dụng các công nghệ vào phương thức hình thức xử phạt.
Có nhiều lái xe đã có những hành vi gọi là lách luật, chống đối và không chấp hành yêu cầu kiểm tra của lực lượng cảnh sát.
Sau khi các lái xe được nhìn thấy hình ảnh trực tiếp vi phạm của mình.
Thì tất cả các lái xe đã có ý thức là chấp hành hơn và sẽ có hình thức răn đe đối với các lái xe nhiều hơn so với các cái trường hợp là phát hiện không có hình ảnh.
Tuy nhiên, bên cạnh những thuận lợi thì lực lượng chức năng cũng gặp phải không ít khó khăn.
Và đây là một trong những ví dụ khá điển hình.
Khi lực lượng cảnh sát giao thông làm nhiệm vụ đã có không ít khán giả là những lái xe ôm truyền thống, xe ôm công nghệ.
Khi lực lượng chức năng làm ở đâu, đội ngũ này liền ngay lập tức bám theo. Số nhà xe thì có những đối tượng là sẽ cho người bám theo anh em làm việc ngoài đường.
Thì chúng tôi thường xuyên liên tục có những phương án đổi mới để xử lý triệt để những hành vi vi phạm đón trả khách sai quy định đối với xe khách và xe hợp đồng.
Quay trở lại trường hợp vi phạm này.
Thời điểm bị xử lý, trên xe chỉ có hai hành khách và giá vé cao nhất chỉ lên đến 75.000 đồng.
Nhưng lỗi vi phạm bị phạt hành chính lên tới 1.500.000 đồng.
Một cái giá khá đắt đối với hành vi vi phạm đón khách tại nơi có biển cấm.